Tăng cường trách nhiệm nêu gương người đứng đầu trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng là giải pháp quan trọng được Tỉnh ủy Long An tập trung thực hiện và đã đạt kết quả đáng ghi nhận.
Thời gian tới, tỉnh Long An sẽ tiếp tục chú trọng công tác kiểm tra, giám sát để nêu gương ngày càng thực chất, bảo đảm hiệu quả phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Từ đầu năm 2019 đến nay, cấp ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Long An các cấp đã thi hành kỷ luật 2 tổ chức đảng, 90 đảng viên với các hình thức khiển trách, cảnh cáo, cách chức và khai trừ khỏi đảng.
Bên cạnh mặt đạt được thì việc thực hiện trách nhiệm nêu gương vẫn còn tình trạng không đề cao, chưa phát huy được trách nhiệm cá nhân trước tập thể, không nắm chắc tình hình địa phương, cơ quan đơn vị, lĩnh vực được phân công phụ trách để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, đề xuất tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thiếu gương mẫu trong sinh hoạt công tác, còn có vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước đến mức phải xử lý kỷ luật.

Bảo đảm hiệu quả phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.